Do tình hình nắng nóng gay gắt diện rộng, duy trì liên tục ở mức 39 đến 40 độ C ở miền Bắc và miền Trung trong tuần vừa qua.
Theo số liệu Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia cho thấy, công suất tiêu thụ đầu nguồn toàn quốc đã đạt tới hơn 38.000 MW.
Đây là mức công suất đỉnh cao kỷ lục trong lịch sử từ trước đến nay.
Không chỉ về công suất, sản lượng tiêu thụ điện toàn quốc của ngày 21 tháng 6 năm hai nghìn.
Cũng ghi nhận số liệu cao kỷ lục ở mức 782,9 triệu kwh.
Để đảm bảo cung cấp điện với mức tiêu thụ tăng rất cao trong những ngày qua.
EVN đã phải thường xuyên huy động các tổ máy nhiệt điện chạy dầu với chi phí rất cao, từ 3.500 đến 5.000 đồng một kwh.
Ngoài việc sử dụng hợp lý điều hòa nhiệt độ, chúng ta cũng không nên sử dụng đồng thời các thiết bị điện có công suất lớn.
Để giảm thiểu nguy cơ quá tải cục bộ của lưới điện, vừa đảm bảo tiết kiệm điện cho khách hàng.
Đồng thời cũng hạn chế tình trạng hóa đơn tiền điện tăng đột biến do mức sử dụng điện quá cao so với bình thường.